Thưa quý vị và các bạn, theo quy định hiện hành thì mỹ phẩm nước ngoài sản xuất nhập khẩu phải được Cục Quản lý Dược cấp phép.
Còn sản xuất trong nước thì đăng ký kinh doanh qua Sở Kế hoạch Đầu tư hoặc là các quận huyện một cách đơn giản.
Sau đó tự công bố sản phẩm rồi đăng ký ở ngành y tế để đưa ra thị trường.
Trong khi đó, cơ quan quản lý không cần khảo sát thẩm định về cơ sở sản xuất, thành phần.
Cũng như là trang thiết bị và năng lực chuyên môn của nhà sản xuất có đủ điều kiện được phép sản xuất hay không.
Đây được xem là kẽ hở để mỹ phẩm kém chất lượng được sản xuất ngay trong nước rồi tuồn ra thị trường, đánh lừa người tiêu dùng.
Câu chuyện sau sẽ cho chúng ta thấy rõ hơn về điều này.
Trong những ngày đầu tháng 7, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh cùng các cơ quan chức năng đã triệt phá một đường dây sản xuất.
Kinh doanh mỹ phẩm giả, mỹ phẩm lậu mang các nhãn hiệu cao cấp với số lượng lên đến cả chục tấn của công ty mỹ phẩm.
Huyền Trang. Cơ quan chức năng phát hiện ba nhãn hiệu Sasaki, Hikato, Puro.
Công ty mỹ phẩm Huyền Trang đăng ký thương hiệu nhưng không trực tiếp sản xuất mà nhập hàng từ Trung Quốc về.
Sau đó dán nhãn mác để xuất xứ Pháp, Hàn Quốc, Nhật Bản, v v.
Từ đây hé lộ những kẽ hổng trong quản lý bị lợi dụng.
Có những trường hợp là chỉ đăng ký cái thương hiệu thế thôi.
Thực tế họ không chịu trách nhiệm về toàn ba cái chất này mà hoàn toàn họ đặt.
Cái sản phẩm từ bên Trung Quốc.
Xong từ Trung Quốc thì họ mới tập kết ở phía dọc biên rồi là đưa qua biên giới.
Xong đưa về Việt Nam và đưa vào trong thành phố Hồ Chí Minh để hoàn thiện tất cả các bao bì đóng gói.
Mang nhãn mác hộp của nước ngoài.
Các đối tượng thì có thể là cũng đăng ký như thế, đăng ký một sản phẩm mua về mức độ nhỏ thôi.
Ví dụ có thể anh đăng ký thì mua về 500 hộp, 500 sản phẩm, anh bán hết.
Sau đó anh ấy lại lợi dụng cái hóa đơn chứng từ đấy.
Anh xoay vòng, anh lại nộp thêm 200 sản phẩm nữa anh bán và 300 sản phẩm anh bán.
Để trốn nợ thuế.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng còn phát hiện một số sản phẩm khác được công ty Huyền Trang.
Đặt công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại mỹ phẩm Phú Thịnh sản xuất.
Kiểm tra chi nhánh của công ty Phú Thịnh, phường 7, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì thật bất ngờ, các loại kem được sản xuất tại đây đều được nấu trong nồi điện.
Quậy đều bằng một chiếc vá, sau đó đổ ra ca inox.
Rồi chiết vào các vỏ hũ bằng nhựa có sẵn.
Sau đó dán nhãn mác, dùng máy sấy tóc ép màng co rồi cho ra thành phẩm.
Quy trình sản xuất mỹ phẩm quá thô sơ, chất lượng không ai giám sát.
Kiểm định thực sự rất đáng báo động.
Hợp xảy ra như vậy thì theo quan điểm của tôi đó là.
Vẫn cần phải khôi phục lại cái quy định về kiểm định.
Rồi là kiểm nghiệm đối với cả các sản phẩm trước khi tung ra thị trường.
Trong cái giai đoạn đăng ký công bố sản phẩm.
Ngoài ra thì cũng cần phải nâng cao cái hoạt động của các cơ quan thanh tra kiểm tra.
Đối với các sản phẩm trên thị trường.
Một thực tế cho thấy, với quy định cá nhân được tự sản xuất.
Tự công bố sản phẩm mỹ phẩm.
thì phát hiện mỹ phẩm giả kém chất lượng trên thị trường.
Chỉ có thể trông chờ vào hậu kiểm.
Trong khi đó, chưa ai thống kê được có bao nhiêu cơ sở nhỏ lẻ như thế này.
Lực lượng chức năng cũng thừa nhận.
Không thể kiểm soát hết các cơ sở quy mô quá nhỏ, tự sản xuất.
Các luật sư hy vọng trong luật đầu tư sửa đổi mới đây.
Việc kiểm soát mỹ phẩm sẽ tốt hơn.
Khi yêu cầu đưa mỹ phẩm vào mặt hàng kinh doanh có điều kiện.
Khi đó, sản xuất mỹ phẩm sẽ bị kiểm tra chặt hơn.
Cả về công bố sản phẩm, cơ sở sản xuất, trang thiết bị.
Và trong thành phẩm sản phẩm có đảm bảo để cấp phép không? Cũng nên điều chỉnh quy định của luật. Ở trong trường này thì hiện nay thì nó cũng không rõ.
Liên quan đến cái điều kiện về cơ sở sản xuất như thế nào nên phải có xây dựng một bộ quy chuẩn.
Liên quan đến cái việc là anh đủ những cái điều kiện.
Để sản xuất cái sản phẩm mỹ phẩm một cách rõ ràng hơn.
Thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia cho hay.
Hiện nay trên thị trường có đến hơn 50% sản phẩm mỹ phẩm đang bị làm giả.
Làm nhái các thương hiệu nổi tiếng.
Các cơ quan chức năng đã vào cuộc quyết liệt, ngăn chặn.
Nhưng việc bắt giữ, xử lý mỹ phẩm giả vẫn còn như muối đổ bể.
Và chừng nào những lỗ hổng về mặt pháp lý vẫn không được khắc phục.
Thì việc chống mỹ phẩm giả, kém chất lượng vẫn chỉ như bắt cóc bò dĩa mà thôi.